Vào chiều qua tại khu vực cầu Táo Đôi, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người tử vong.
Theo đó, vào thời điểm trên, xe ô tô biển kiểm soát 98A 20633 do Nguyễn Văn Nam, chú tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Chở bốn người theo hướng Cầu Chanh đi Cầu Phương đã va chạm với xe ô tô tải biển kiểm soát 99C 14512 đi hướng thị trấn Thứa về Lai Hạ.
Hậu quả vụ va chạm khiến 3 người tử vong và 2 người bị thương được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Lương Tài.